Thưa quý vị và các bạn, nửa đầu năm 2018 là khoảng thời gian mà các lực lượng chống buôn lậu, hàng giả, hàng nhái.
Và gian lận thương mại phải hết sức nỗ lực trong công tác chuyên môn.
Theo đánh giá sơ bộ, đợt cao điểm về hàng lậu, hàng giả, hàng nhái đều tập trung vào dịp đầu năm dương lịch và cuối năm âm lịch.
Thế nhưng giải rác cho đến tận thời điểm này, tình hình chống buôn lậu, hàng nhái vẫn diễn ra hết sức gay gắt.
Chợ Ninh Hiệp Gia Lâm.
Đây là một trong những chợ đầu mối về vải vóc, quần áo may sẵn lớn nhất của cả nước.
Theo thống kê, hàng ngày có đến hàng tỷ đồng tiền lưu thông hàng hóa đến và đi tại chợ Ninh Hiệp.
Tại đây đã có thời điểm mỗi mét vuông gian hàng được định giá lên tới 2 tỷ đồng.
Chính vì thế, tình hình buôn lậu, hàng giả, hàng nhái và gian lận thương mại ở đây càng lúc càng phức tạp.
Đây là một buổi thanh kiểm tra bất thường của đội.
Tri cục Quản lý thị trường tp Hà Nội tại chợ đầu mối Ninh Hiệp, Gia Lâm.
Tại buổi kiểm tra bất thường này, các chủ hàng đều không xuất được hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng.

Nó như là mình đi chợ đây thì có hóa đơn cái gì đâu. Nói 100% thì nó hơi quá, thì nó cũng chỉ được khoảng 8-90% thì được bà con tuân thủ, còn một số bà con thì cũng người ta cũng muốn ban quản lý hướng dẫn cho người ta để người ta thiếu sót cái gì thì người ta sẽ bổ sung cái đấy.
Vì người ta cũng thường xuyên đi, người ta cũng không có thời gian để nắm bắt kịp thời những cái chính sách của nhà nước.
Thì ban quản lý sẽ cập nhật và hướng dẫn đến bà con để bà con tuân thủ một cách tốt nhất.
Chưa hết, hầu hết các hàng thời trang may sẵn ở đây đều mang nhãn mác những thương hiệu nổi tiếng như Gucci, Adidas hay Nike.
Nhưng chúng đều là hàng nhái và được bày bán công khai.
Tại chợ Ninh Hiệp có hai nguồn gốc xuất xứ.
Một là người dân tự sản xuất với quy mô nhỏ lẻ.
Và hai là nhập khẩu từ Trung Quốc với số lượng lớn.
Thế nhưng theo một cán bộ quản lý thị trường, ở đây sờ đâu ra cũng có hàng lậu.
Nói chung tầm này là thì bây giờ anh nhìn ở quanh đây là rất là nhiều chợ.
Thành ra bọn em bán giờ cũng ế lắm.
Ở đây là tận năm sáu cái chợ rồi.
Thì bây giờ bọn em bán trong đây nói chung là ế rồi.
Trên thực tế, thời điểm giữa mùa hè không phải là cao điểm của việc buôn bán tại chợ Ninh Hiệp.
Các chủ hàng thường chỉ bán lẻ và giữ lốt cho sạp của mình chờ đến đầu mùa thu và thời điểm cuối năm.
Tuy vậy, công tác phòng chống buôn lậu, hàng giả, hàng nhái vẫn được quan tâm.
Thực hiện cái chủ trương của nhà nước về thực hiện quán triệt ba cái.
Thứ nhất là vì mình ở bên này là chợ đầu mối.
Và đặc thù là về mình cũng đi họp ở các nơi ở huyện cũng hơi nêu cao về cái tinh thần về phòng cháy chữa cháy.
thứ hai là mình ở bên này là chợ đầu mối

Thứ ba là gian lận thương mại.
Thì cũng thường xuyên là tuyên truyền cho bà con nhắc nhở.
Thứ nhất đặc biệt là phòng cháy chữa cháy.
Thứ hai là bà con kinh doanh ở trong chợ thì phải tuân thủ theo pháp luật.
Hàng hóa thì phải có hóa đơn chứng từ để chấp hành các quy định của pháp luật.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo 389 quốc gia, sơ bộ trong 4 tháng đầu năm 2015.
Hoạt động buôn lậu, hàng giả, hàng nhái và gian lận thương mại diễn biến khá phức tạp.
Chỉ tính riêng khu vực Nam miền Trung đã có tới 11 vụ việc bị phát hiện, thanh kiểm tra.
Xử phạt vi phạm hành chính về buôn lậu, gian lận thương mại, bán phát mại, truy thu thuế.
Nộp ngân sách nhà nước gần 358,5 tỷ đồng, khởi tố 66 vụ án hình sự gồm 91 đối tượng.
Còn ở phía Bắc, các lực lượng cũng tích cực đẩy mạnh công tác kiểm tra, giám sát hàng hóa.
Phương tiện xuất nhập khẩu, xuất nhập cảnh, kiểm soát chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Công tác an toàn vệ sinh thực phẩm qua các cửa khẩu.
Dưới sự chỉ huy chỉ đạo của Đảng ủy Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh cùng Đảng ủy Chỉ huy đồn biên phòng.
Cửa khẩu Ma Lù Thàng thì chúng tôi đã tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng đóng chân trên địa bàn.
Triển khai kế hoạch như là tăng cường kiểm tra kiểm soát hoạt động xuất nhập khẩu đối với người.
Phương tiện ra khu giới để phòng chống những hoạt động buôn pháo lậu.
Buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng qua biên giới.
Đặc biệt, các đối tượng ngày càng sử dụng những chiêu thức tinh vi để vận chuyển hàng lậu qua đường biên.
Như luồn đường rừng, chia nhỏ hàng và thuê người vận chuyển từng ít một để tránh bị phát hiện. Là những cái mặt hàng thực phẩm bẩn, những cái an toàn vệ sinh thực phẩm thì phải nói là cái đấy là chúng tôi cũng đấu tranh rất quyết liệt. Thế và cũng đã có những cái thành tích rất là tốt. Tuy nhiên thì nó có những cái khó khăn, đó là đối tượng chia nhỏ vận chuyển từng xe máy, có khi trên một cái xe máy chỉ có vài chục cân mà những cái hàng như vậy.
Thì chính vì thế mà bắt nhỏ lẻ như thế là rất rất khó khăn cho anh em trong quá trình tác nghiệp.
Và đặc biệt là cái địa bàn nó lại là địa bàn dân cư ở sát đường biên giới.
Cho nên là khi mà các cái đối tượng vận chuyển những cái hàng đấy nó cho thẳng vào nhà dân là rất khó cho cái khâu xử lý của anh em hải quan.
Ban chỉ đạo 389 đánh giá các bộ ngành địa phương đã làm tốt công tác tuyên truyền. Ghi nhận về công tác phòng chống buôn lậu và gian lận thương mại thứ năm, đăng
Phổ biến chính sách pháp luật, quản lý xử lý hiệu quả thông tin đường dây nóng.
Tuy vậy cũng có thể thấy trải dài từ.
Vùng biên cho đến nội địa hay ngay tại thủ đô Hà Nội, công tác chống buôn lậu, hàng giả, hàng nhái và gian lận thương mại chưa lúc nào bớt căng thẳng.
Lợi nhuận từ buôn lậu, làm hàng giả và gian lận thương mại vẫn là quá lớn để các tổ chức, đối tượng sẵn sàng vi phạm pháp luật kiếm lời bất chính.